Theo kết quả thu thập được từ cuộc khảo sát 256 doanh nghiệp dệt may, da giày cùng 300 công nhân ngành.
Thì trung bình mỗi công nhân sẽ tiêu tốn 2,2 triệu đồng trên một công nhân trên một tuần do chi phí ba tại chỗ.
Về phương án sản xuất ba tại chỗ để duy trì một lao động trên một tuần.
Các doanh nghiệp phải tiêu tốn khoảng 2,2 triệu đồng, bao gồm các chi phí như là tiền ăn, ở, xét nghiệm.
Chưa tính chi phí điện nước. Căn cứ số liệu đó, nếu duy trì 1.000 công nhân, doanh nghiệp phải chi trả 2,2 tỷ đồng một tuần.
Hiện ngành dệt may, da giày sử dụng nhiều lao động nhất Việt Nam.
Riêng ngành dệt may đã có khoảng 2 triệu lao động, chiếm 25% trong các ngành công nghiệp chế biến chế tạo.
Khối da giày sử dụng khoảng 1,4 triệu lao động, chiếm 18,2%, có tới 1,5 triệu người kinh doanh thương mại dịch vụ liên quan.
Khó khăn trong công việc khiến nhiều lao động suy giảm sức khỏe tài chính, kiệt quệ về tâm lý trong thời gian dài giãn cách.
Khảo sát chỉ ra 60% người lao động di cư muốn về quê hoặc đã về quê.
Chủ yếu trong thời gian ngắn để hồi phục sức khỏe và cuộc sống cho bản thân, con cái.
Trong đó 89% người di cư và 96% lao động địa phương muốn tiếp tục làm ở nhà máy hiện tại.
Song nếu không có biện pháp hỗ trợ, gắn bó tích cực, các doanh nghiệp sẽ phải mất từ 3 đến 5 tháng để người lao động trở lại nhà máy.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.